Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Trần Bá Nhã, 29 tuổi, quê ở huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về hành vi giết người.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 14 tháng 6, Nhã cùng nhóm bạn đến chơi tại một quán bia trên đường Ninh Tốn.
Thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Trong lúc chơi, nhóm của Nhã xảy ra mâu thuẫn với một người ở bàn bia bên cạnh.
Sau đó Nhã âm thầm về nhà, lấy một mã tấu giấu vào trong áo rồi quay lại quán bia nói trên.
Nhã xông vào vùng mã tấu chém tới tấp một nam thanh niên theo hướng từ trên đầu xuống.
Hậu quả bị hại phải khâu hàng chục mũi gây thương tích nặng.
Một người khác cũng bị Nhã đâm vào vùng bụng trọng thương.
Gây án xong, Nhã về quê lẩn trốn và bị công an quận Liên Triểu bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu thành phố Đà Nẵng.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ các đối tượng có liên quan trong vụ việc.